Vào dịp đầu năm, lượng hàng hóa xuất nhập khẩu qua cửa khẩu lớn.
Vì vậy, Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Ma Lù Thàng, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đã chủ động phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng như hải quan, biên phòng.
Triển khai nhiều giải pháp đồng bộ để ngăn chặn tình trạng hàng nhập lậu qua biên giới.
Hạn chế tối đa hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng nhập khẩu vào nội địa.
Vào những ngày đầu năm 2018, lượng hàng xuất nhập khẩu qua cửa khẩu Ma Lù Thàng.
Huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu rất nhộn nhịp.
Đây cũng là dịp mà các lái buôn đầu nậu lợi dụng trà trộn tuồn hàng cấm.
hàng lậu kém chất lượng vào nội địa.
Trước tình hình đó, ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Ma Lù Thàng.
Đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng liên ngành.
Tại khu kinh tế như biên phòng, hải quan, tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát hàng hóa, phương tiện xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh.
Kiểm soát chặt chẽ tình hình dịch bệnh và công tác an toàn vệ sinh thực phẩm.
Dưới sự chỉ huy chỉ đạo của Đảng ủy Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh.
Cùng Đảng ủy chỉ huy đồn biên phòng cửa khẩu Ma Lù Thàng.
Chúng tôi đã tăng cường công tác phối hợp với các lực lượng đóng chân trên địa bàn.
Triển khai kế hoạch như là tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Hoạt động xuất nhập khẩu đối với người, phương tiện ra khu biên giới.
Để phòng chống những hoạt động là buôn pháo lậu, buôn bán hàng giả.
Hàng kém chất lượng qua biên giới. Trong năm 2017, các lực lượng liên.
Ngành đã tuần tra kiểm soát xử lý tiêu hủy 2.000 con gà giống.
Thu giữ 4 kg pháo nổ, kịp thời xử lý, không để tình trạng buôn lậu hàng giả.
Hàng gian lận thương mại tái diễn.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng cũng đã tiến hành khử trùng.
Trên 3.000 lượt phương tiện, kiểm dịch 100.000 tấn hàng hóa.
Trên 160.000 tấn động vật và hơn 46.000 tấn thực vật.
Những cái ngày cuối năm là cái dịp mà vào mùa khô.
Cho nên chúng tôi cũng xác định là những cái ngày cuối năm.
Là cái lượng hàng hóa qua lại nó sẽ có cái sự tăng cao.
Cho nên chúng tôi đã họp và chỉ đạo các lực lượng là tăng cường.
Chỉ đạo cán bộ của lực lượng là ra quân.
Để như vậy là tăng cường kiểm tra và làm việc 24 trên 24 giờ trên ngày.
Để tích cực công tác phòng chống buôn lậu.
Cũng như là công tác kiểm dịch các loại dịch qua lại cửa khẩu.
Những ngày này lượng hàng hóa xuất nhập khẩu lớn.
Đây là dịp để các đối tượng lợi dụng trà trộn.
Nhập lậu các mặt hàng cấm trong dịp Tết Nguyên đán.
Như pháo, thuốc nổ, da cầm và hàng đông lạnh.
Vì vậy lực lượng chức năng tại khu kinh tế cửa khẩu.
Sẽ tiếp tục tăng cường công tác phối hợp để kiểm tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các đối tượng cố tình có hành vi buôn lậu.
Gian lận thương mại, qua đó góp phần hạn chế thấp nhất.
Hàng hóa nhập lậu qua biên giới.
Nhất là nhập lậu các mặt hàng cấm, hàng giả, hàng nhái.
hàng kém chất lượng vào địa bàn tỉnh Lai Châu.